Một trong những thông điệp được đưa ra tại Đại lễ Vesak 2019 là Phật giáo bằng tinh thần nhập thế.
Đưa ra cách tiếp cận đối với sự lãnh đạo toàn cầu và chia sẻ trách nhiệm cho những xã hội bền vững.
Cách tiếp cận đó dựa trên tư tưởng đạo đức Phật giáo về hành thiện từ bi, đem tình yêu thương đến mọi người.
Tu tâm và xây dựng các mối quan hệ xã hội.
Những mảnh đất bị cày xới để tận thu khoáng sản không được hoàn thổ.
Những món hàng cấm được buôn bán tràn lan.
Tình trạng tha hóa đạo đức, lối sống đã không còn là hiện tượng nhỏ lẻ.
Những cuộc xung đột sắc tộc, tôn giáo và tranh giành lợi ích gây nhiều đau thương và chia rẽ.
Giải thích theo giáo lý nhà Phật, mọi thứ đều tuân theo quy luật nhân quả.
Khi thế giới xuất hiện xu hướng vị kỷ, chạy theo sự phát triển của khoa học công nghệ để mưu cầu lợi ích riêng.
Không quan tâm đến những mặt trái của sự phát triển nóng.
Đứng trước cái sự lựa chọn.
Một bên đó là.
Đầu tư vào cuộc cách mạng công nghiệp để có một đời sống kinh tế tốt hơn.
Thỏa mãn được sự tiêu dùng của khách hàng.
Tạo ra cái độ chính xác, an toàn, hiệu quả, năng suất cao.
Thì mặt khác chúng ta cần phải biết rõ và cảnh báo những mặt tác hại của nó.
Và phương pháp mà Đạo Phật đưa ra trong tình huống này đó là con đường trung đạo.
Tức là không xa lánh các tiện ích của các cuộc cách mạng mang lại.
Đồng thời đó cũng không xem nó là phương tiện duy nhất để giải quyết tất cả các vấn nạn.
Của con người.
Nhưng bên cạnh đó, thế giới cũng tồn tại một quan điểm sống khác.
Đó là gắn niềm vui của mình với niềm vui của người khác.
Lấy lợi ích của người khác là lợi ích của mình.
Quan điểm này phù hợp với tư tưởng vị tha của nhà Phật.
Đó cũng là toa thuốc cho xã hội trong thời đại 4.
Bản chất con người sinh ra đã có tính thiện.
Hãy phát huy đức tính đó bằng việc coi tất cả khởi phát từ tình thương và sự biết ơn.
Giống như cái áo ta mặc, miếng bánh ta ăn là sản phẩm kết tinh của nhiều người.
Nhiều khu vực, thậm chí nhiều quốc gia.
Tình thương và sự biết ơn đó là khởi nguồn để có được suy nghĩ đúng.
Phát ngôn đúng và hành động đúng vì hòa bình và thịnh vượng của thế giới.
Trên tinh thần chung tay góp sức lợi lạc quần sinh, vô ngã vị tha.
Phật giáo ngày nay không đứng ngoài cuộc trước những biến động của đời sống.
Những nỗ lực hàn gắn vết dạn trong mối quan hệ giữa con người với con người.
Đã được thể hiện qua thông điệp trách nhiệm cùng chia sẻ.
Vì xã hội bền vững.
Đưa ra tại Vesak 2015.
Thông điệp của Đức Phật đã nhấn mạnh sự cân bằng con người và thiên nhiên.
Vật chất và tinh thần, công việc hàng ngày và tương lai.
Phật giáo không ủng hộ tham sân si vì điều này là nguyên nhân gây ra khủng hoảng thế giới.
Lòng từ và bi là những phẩm chất quý giá cần phải có.
Để mang lại nền hòa bình và hạnh phúc bền vững trong thế giới.
Nếu hoạt động của con người trở nên hữu ích và lợi lạc.
Thì hoạt động đó sẽ thăng hoa trọn vẹn.
Có thể đưa đến sự hình.
Thành một cơ cấu xã hội tuyệt hảo.
Đại lễ Phật đản Vesak là dịp để mỗi người nhìn lại bản thân.
Kiến tạo hòa bình, tránh xa xung đột.
Những tư tưởng nhân văn của các tôn giáo.
Trong đó có đạo Phật.
Hướng tới phụng sự nhân sinh, hạnh phúc cho số đông.
Vì nhân loại càng có ý nghĩa hơn.
Giúp định vị con đường trong một thế giới biến đổi nhanh.